Bộ Y tế vừa có công văn gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo những nội dung về tăng cường phòng chống dịch COVID-19 trong thời gian nghỉ Tết âm lịch.
Theo Bộ Y tế hiện nay, nhiều địa phương vẫn ghi nhận số ca mắc COVID-19 hàng ngày trong cộng đồng, đặc biệt là tại các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Ngoài ra, biến chủng Omicron đang lan truyền nhanh, diễn biến phức tạp khó lường tại nhiều quốc gia trên thế giới và trong khu vực.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch, Bộ Y tế đề nghị xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết.
Các hoạt động vui chơi, lễ hội tôn giáo tại các địa phương có nguy cơ bùng phát dịch trong thời gian nghỉ Tết Nguyên đán.
Việc sinh hoạt đi lại giao thương của người dân trong thời gian nghỉ Tết âm lịch tuyệt đối tuân thủ đúng và đầy đủ quy định 5K.
Khẩu trang, khử khuẩn, không tụ tập, khai báo y tế và khoảng cách của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Các địa phương căn cứ tình hình diễn biến dịch bệnh, thực hiện đánh giá, cập nhật cấp độ dịch trên cổng thông tin điện tử của địa phương và Bộ Y tế.
Để có các biện pháp tăng cường đối với công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
theo quy định tại nghị quyết số một trăm hai mươi tám của chính phủ và quyết định số bốn nghìn tám trăm linh của bộ y tế